Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Hồng Chí Nguyện.
Sinh năm 1986, chú huyện U Minh, tỉnh Cà Mau về hành vi giết người đốt xác.
Điều đáng nói, nạn nhân trong vụ án trên chính là cha ruột của đối tượng.
Theo hồ sơ của cơ quan cảnh sát điều tra, vào khoảng 18 h 30 phút ngày 4 tháng 12 năm 2015.
Nguyễn Hồng Chí Nguyện nhậu chung cùng với cha mình là ông Nguyễn Hồng Chí Sơn tại nhà.
Đến khoảng 23 giờ thì nảy sinh mâu thuẫn giữa hai cha con.
Nguyện đã hành hung cha mình khiến nạn nhân ngất xỉu.
Sau đó Nguyện kéo xác nạn nhân ra mé bờ đê, gom các thùng xốp phủ lên người nạn nhân và châm lửa đốt.
Xác định nạn nhân đã chết, Nguyện lôi xác nạn nhân quăng xuống hố gần đó rồi vào nhà ngủ.
Đến 17 h 30 phút ngày 5 tháng 12.
Người dân phát hiện xác ông Sơn nên đã chi hô và báo cho cơ quan công an.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.